Dự án trồng rau muống an toàn VietGAP tại tp Hcm thời gian đầu đã có rất nhiều nông dân tham gia.
Nhưng nay thì nông dân lại đồng loạt quay lưng với dự án này.
Có thể nói, bế tắc đầu ra là nguyên nhân chính khiến cho người trồng rau an toàn VietGAP không muốn tiếp tục.
Tuy vậy, đằng sau câu chuyện này còn là những nguyên do nào khác?
Và để giúp cho người nông dân yên tâm trồng rau an toàn VietGAP thì các cấp chính quyền sẽ phải hành động như thế nào?
Theo những người dân tham gia dự án trồng rau muống an toàn VietGAP.
Giá bán rau muống VietGAP cho hợp tác xã siêu thị không cao hơn giá bán bên ngoài là bao.
Siêu thị hợp tác xã lại không bao tiêu hết rau nên nông dân vẫn phải mất công chia hàng ra bán cho hai nơi.
Tuy nhiên, có cái khó là bán bên ngoài, làm rau theo tiêu chuẩn VietGAP.
Mẫu mã lại không bắt mắt người tiêu dùng, dẫn đến khó tiêu thụ sản phẩm.
Bán ngoài thị trường thì nó có một cái là nhiều khi người ta đòi hỏi.
Cái mẫu rau là phải như này.
Nó phải mướt như này, phải này khác thì nhiều khi là mình cũng phải chiều theo yêu cầu của khách hàng, đúng không?
Mình mà làm nó theo cái tiêu chuẩn VietGAP này thì rất là khó, bởi vì người ta cần hình thức.
Trước những khó khăn của người trồng rau muống VietGAP.
Các cấp lãnh đạo địa phương đã nhanh chóng tham gia tìm ra giải pháp.
Đây là buổi làm việc của Ủy ban nhân dân huyện Củ Chi.
Các nhà cung cấp thực phẩm với ban quản lý khu công nghiệp đóng trên địa bàn để kêu gọi tiêu thụ rau muống.
Đại diện các nhà cung cấp rau muống cho.
Rằng nhờ những buổi làm việc này mà việc tiêu thụ rau sẽ được xúc tiến nhanh chóng và thuận lợi hơn.
Riêng rau muống thì hợp tác xã đang cung cấp là rau muống cạn, rau muống hạt khoảng 1 tấn một ngày.
Còn rau muống nước thì đó là cái dự kiến về lâu về dài.
Trước đây thì hợp tác xã tiêu thụ khoảng 300 đến 500 kg một ngày.
Hướng sắp tới đây, được sự giúp đỡ của các khu công nghiệp.
Có lẽ là tiêu thụ ở khoảng mức 1-2 tấn trên một ngày.
Thì ủy ban có trao đổi thì một tuần.
Từ 2 đến 3 ngày để tiêu thụ rau muống.
Trong đó thì chúng tôi sẽ tiêu thụ khoảng nếu vào đông khoảng 8.000.
Chúng tôi tiêu thụ khoảng một tuần chúng tôi tiêu thụ khoảng 2 tấn tư một ngày.
Còn nhiều khu công nghiệp khác thì từ đây khoảng khoảng một tuần nữa.
Chúng tôi đi tất cả các khu công nghiệp trên địa bàn Củ Chi thì có mấy khu.
Còn khu công nghiệp Tân Phú Trung, khu công nghiệp Củ Chi.
Và các doanh nghiệp lớn như Hennessy, Samho trên địa bàn.
Chúng tôi sẽ tiến hành thực hiện nốt những cái doanh nghiệp lớn, đồng thời tôi phối hợp với.
Các ngành đi đến các bếp ăn tập thể, các doanh nghiệp ở ngoài các khu nữa.
Theo Trung tâm Tư vấn và Hỗ trợ Nông dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Do một bộ phận người trồng rau muống VietGAP từ nơi khác tới thuê đất canh tác.
Việc ký kết hợp đồng ràng buộc giữa hai bên còn chưa được sát sao.
Thời gian tới, trung tâm sẽ hỗ trợ người trồng rau.
Để việc ký kết bao tiêu được thỏa đáng với giá tốt hơn.
Ngoài ra, còn có chủ trương xây dựng nhà máy sơ chế để nâng cao giá trị sản phẩm.
Hỗ trợ về nâng cao thương hiệu và hình ảnh cho rau muống VietGAP.
Để dự án trồng rau muống VietGAP đạt hiệu quả.
Ngay từ lúc này, các đơn vị chức năng phải tăng cường đảm bảo tiêu thụ đầu ra cho nông dân.
Tăng cường sự hiện diện và nhận diện rau muống VietGAP ở các chợ truyền thống.
Nâng cao ý thức sử dụng rau sạch của người tiêu dùng.
Tránh tình trạng đánh trống bỏ dùi, mất lòng tin của người sản xuất.